Tỉnh Thanh Hóa vừa sơ kết hoạt động 6 tháng đầu năm với nhiều kết quả nổi bật, đặc biệt là chỉ số tổng sản phẩm trên địa bàn trên 22%.
Kết quả 6 tháng đầu năm 2019, tốc độ tăng trưởng GRDP của tỉnh Thanh Hóa ước đạt 22,18%, gấp 2,5 lần so với mức tăng trưởng cùng kỳ năm 2018, cao nhất trong các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong bối cảnh dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp, giá trị sản xuất nông lâm thủy sản vẫn tăng 1,88% so với cùng kỳ.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tăng 14,5%, xuất khẩu ước đạt 1,8 tỷ đô la Mỹ, doanh thu ngành du lịch gần 8.200 tỷ đồng, tăng rất nhiều so với 6 tháng đầu năm ngoái.
Sản xuất công nghiệp tăng trưởng cao nhất trong nhiều năm gần đây, giá trị sản xuất ước đạt 56.500 tỷ đồng, tăng gần 49%.
Liên quan đến ngân sách nhà nước.
Nửa đầu năm 2019, tỉnh Thanh Hóa đã thu gần 13.800 tỷ đồng, bằng 51,7% dự toán năm, tăng 89,5% so với cùng kỳ.